Sống được đăng tải trên báo Quân đội Nhân dân. Ngày 27 tháng 11, Quốc hội họp phiên bế mạc, kết thúc 28 ngày làm việc để ban hành nhiều quyết sách quan trọng thúc đẩy sự phát triển kinh tế xã hội.
Và bên cạnh đó, có thể nói là việc Quốc hội ban hành nghị quyết phê duyệt đề án tổng thể phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi giai đoạn 2021-2030 là điểm nhấn tại kỳ họp lần này.
Điều đặc biệt là ngay sau khi Quốc hội ban hành nghị quyết, trong khi Quốc hội vẫn đang tiến hành kỳ họp thứ 8.
Thì các cấp có thẩm quyền liên quan đã phối hợp tổ chức hội nghị triển khai nghị quyết.
Chính sách pháp luật được Quốc hội thông qua nếu được triển khai thi hành sớm chừng nào sẽ tốt cho sự phát triển chừng ấy.
Bởi thế, cử tri và nhân dân không chỉ quan tâm tới diễn tiến nghị trường trong mỗi kỳ họp của Quốc hội.
Mà còn rất quan tâm và trông chờ vào thời gian hậu kỳ họp, thời gian để những quyết sách của Quốc hội đi vào cuộc sống.
Và đi đến đích cuối cùng là bảo đảm quốc phòng an ninh, cải thiện, nâng cao chất lượng cuộc sống của nhân dân, đưa đất nước phát.
Mạnh mẽ và bền vững hơn.
Xin được chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác.
Đẩy nhanh tiến độ thi công tuyến đường sắt đô thị Nhổn ga Hà Nội là nhan đề bài viết đáng chú ý được đăng tải trên báo Nhân dân.
Sau nhiều lần điều chỉnh cả về vốn lẫn thời gian, dự án tuyến đường sắt đô thị thí điểm thành phố Hà Nội.
Đoạn Nhổn ga Hà Nội đang được đẩy nhanh tiến độ.
Tuy nhiên vẫn còn một số khó khăn và vướng mắc trong việc chậm giải phóng mặt bằng.
Điều này đồng nghĩa với việc chậm tiến độ thi công và cả những rủi ro tài chính có thể xảy ra với dự án như là đội vốn và ảnh hưởng đến giao thông, môi trường thành phố.
Hơn lúc nào hết, các dự án xây dựng đường sắt đô thị nói chung và dự án tuyến nhổn ga Hà Nội nói riêng rất cần sự chia sẻ, quan tâm sâu sắc và thiết thực của người dân thủ đô.
Sau hàng thập niên chờ đợi, loạt dự án giải cứu các cửa ngõ trọng điểm của thành phố Hồ Chí Minh vừa rục rịch triển khai.
Theo tác giả của bài viết trên báo Thanh Niên.
Thì cửa ngõ thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục tắc.
Trước tình trạng giao thông ùn ứ ngày càng nghiêm trọng.
Lãnh đạo ngành giao thông tp Hcm cho biết.
Đang cấp bách triển khai loạt dự án mở rộng cầu đường các khu vực cửa ngõ để giảm tải áp lực giao thông.
Tuy nhiên, chưa kịp mừng vì cửa ngõ thành phố sắp được mở thông thoáng.
Thì người dân thành phố Hồ Chí Minh lại thở dài khi mà theo thông tin mới nhất.
Thì phía ban quản lý dự án cho biết các dự án này tiếp tục phải lùi kế hoạch vì chờ thủ tục.
Trong khi đó, trên báo Tuổi Trẻ đặt ra câu hỏi.
Có cần làm đường sắt Lào Cai, Hà Nội, Hải Phòng?
Theo dự án, tuyến đường sắt này sẽ dài 392 km với tổng mức đầu tư là 100.000 tỷ đồng.
Nhiều ý kiến cho rằng việc đầu tư một dự án với số vốn khủng đến như vậy.
Thì cần hết sức cân nhắc, thậm chí là chưa nên bàn đến việc đầu tư dự án này.
Ít nhất là trong vòng 10 năm tới.
Trong khi đó.
Có rất nhiều dự án giao thông kết nối trên cả nước cần đầu tư hơn so với tuyến đường sắt này.
Trước mắt thì nên tập trung nguồn lực cho dự án cao tốc Bắc Nam.
Hoặc là các cao tốc Trung Lương, Mỹ Thuận, Mỹ Thuận, Cần Thơ.
Dự án giai đoạn 1 sân bay quốc tế Long Thành.
Trong khi đó, báo Lao động số ra ngày hôm nay có bài viết.
Chứng chỉ đấu thầu quản lý dự án, không học, không thi, vẫn cấp.
Không cần học, không cần thi, không cần xác định người cần chứng chỉ đang làm gì.
Học vấn ra sao, nghề nghiệp thế nào.
Chỉ cần gửi ảnh chân dung, chứng minh nhân dân hoặc là căn cước công dân.
Qua Zalo Messenger là sẽ có tấm chứng chỉ đấu thầu.
Chứng chỉ quản lý dự án chuyển đến tận tay chỉ sau vài giờ nếu trả tiền.
Việc cấp thực chất là mua bán và gian lận chứng chỉ đấu thầu.
Chứng chỉ quản lý dự án trở nên dễ dàng hơn bao giờ hết.
Và chương trình điểm báo ngày hôm nay thì cũng xin được tiếp tục với phản ánh.
Được đăng tải trên báo Hà Nội Mới.
Hạn chế sử dụng túi ni lông ở chợ dân sinh cần có giải pháp.
Từ gốc. Thực tế cho thấy là tình trạng sử dụng túi ni lông vẫn còn phổ biến.
Tại các chợ dân sinh. Để có thể hạn chế được tình trạng này.
Thì cần có giải pháp từ gốc, tức là cần có biện pháp quản lý.
Tiến tới chấm dứt hoạt động của các doanh nghiệp sản xuất túi ni lông.
Khó phân hủy. Bên cạnh đó nên đẩy mạnh chương trình trợ giá.
Nhằm khuyến khích tiểu thương sử dụng các sản phẩm thân thiện với môi trường.
Còn tác giả bài viết trên báo Thế giới và Việt Nam thì lại đặt câu hỏi.
Mâu thuẫn cha mẹ, lời nói, gió có bay.
Ngày 26 tháng 11, một cháu bé 11 tuổi rơi từ tầng cao trung cư.
Goldmark City Hà Nội xuống đất tử vong. Dù chưa có kết luận chính thức.
Từ cơ quan chức năng, dư luận thì đang lan truyền rằng cháu tự tử.
Vì cha mẹ mâu thuẫn và có ý định ly hôn. Đây chỉ là một trong những vụ.
Việc thương tâm xảy ra trong gần 2 tuần nay do mâu thuẫn gia đình.
Những cái chết như giọt nước làm tràn ly và gióng lên hồi chuông.
kết thúc của cháu bé
Sự an toàn của con trẻ trong chính gia đình mình.
Trong hôn nhân, xung đột vợ chồng là điều không thể tránh khỏi.
Đặc biệt là các cặp vợ chồng trẻ. Nếu xung đột được giải quyết khéo léo.
Vợ chồng giải tỏa được cảm xúc, nhìn nhận các vấn đề tồn tại trong hôn nhân.
Gia đình cũng như là khắc phục và cải thiện chất lượng mối quan hệ.
Và cuộc sống gia đình. Nhưng ngược lại, xung đột gia tăng đến một giới hạn.
Mà các bên không thể kiểm soát hay là tiết chế thì mâu thuẫn có thể làm nảy sinh tội ác.
Và thông tin vừa rồi thì cũng đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.